Chiều ngày 25 tháng 10 tại Trung tâm Hội chợ và Triển lãm Sài Gòn, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã diễn ra khai mạc triển lãm ô tô quốc tế Việt Nam lần thứ ba năm 2015.
Chương trình do các nhà nhập khẩu ô tô chính hãng Việt Nam cùng phối hợp với các doanh nghiệp tổ chức.
Triển lãm lần này có sự tham gia của 13 thương hiệu ô tô danh tiếng như Audi, DMF, Land Rover.
Mercedes-Benz, Harley Davidson với khoảng 100 mẫu ô tô và xe máy nhập khẩu được trưng bày.
Đặc biệt, triển lãm còn có trưng bày du thuyền sang trọng bậc nhất hiện nay trên thế giới.
Các thương hiệu đã chia sẻ đến người tiêu dùng Việt Nam nhiều thông tin mới về công nghệ sản xuất xe hiện đại.
Như hệ thống lái bán tự động, hệ thống cảnh báo điểm mù, phanh khẩn cấp.
Cùng những mẫu xe chủ lực ở cả dòng siêu xe, thời trang, thể thao, xe tải lớn, xe địa hình.
Theo ban tổ chức, triển lãm lần này sẽ tác động tích cực đến hoạt động sản xuất kinh doanh ô tô.
Tại Việt Nam và gia tăng cơ hội hợp tác phát triển.
Triển lãm sẽ diễn ra từ ngày 25 tháng 10 đến hết ngày 29 tháng 10.